Một đoạn cầu thang của ngọn tháp nổi tiếng Eiffel tại thủ đô Paris của Pháp sẽ được bán với giá 523.000 euro, cao hơn 10 lần so với dự tính ban đầu.
Khoảng cách giữa tầng 2 và tầng 3 tháp Eiffel là 161,13 mét.
Năm 1983, chiếc cầu thang xoắn ốc thi công năm 1889 nối hai tầng này được tháo rỡ để lắp thang máy.
Sau đó nó được cắt thành 24 đoạn có độ cao giao động từ 2 m đến 9 m.
Một trong số 24 đoạn này được bảo quản tại tầng 1 tháp Eiffel.
Ba đoạn khác được tặng cho các bảo tàng Pháp.
Những đoạn còn lại được các tổ chức cá nhân trên thế giới mua hết.
Trong buổi đấu giá ngày 1 tháng 12 năm 1983, đoạn cầu thang được bán lần này gồm 14 bậc, cao 2,6 mét và là đoạn số 13 trong 24 đoạn được cắt ra.